Kính chào quý vị và các bạn.
Trong chiều tối và đêm nay, khối khí lạnh ở phía Bắc lại tăng cường lệch đông.
Chính quá trình tăng lệch đông này sẽ bổ sung thêm ẩm vào đất liền.
Vì thế trong ngày mai, trên khu vực Đông Bắc Bộ sẽ có mưa, mưa rào và rải rác có rông.
Riêng khu vực vùng núi, cục bộ có mưa vừa mưa to với lượng mưa từ 30 60 mm, có nơi trên 70 mm.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, xét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, xả lở đất và ngập úng cục bộ tại các tỉnh miền núi.
Do có mưa nên nền nhiệt sẽ giảm xuống.
Cao nhất ngày mai chỉ khoảng 16 mười chín độ, có nơi cao hơn.
Sang 2 ngày tiếp theo, mưa ngớt và nhiệt độ tăng dần.
Phía Tây Bắc Bộ cũng có mưa rông trong ngày mai.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất và ngập úng cục bộ tại các tỉnh miền núi.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai là 16 mười chín độ.
Cục bộ có nơi cao hơn.
Sau đó sang 2 ngày tiếp theo mưa ngớt thì nhiệt độ cũng sẽ tăng nhẹ.
Khối khí lạnh tăng cường trở lại cũng khiến cho mưa ở miền Trung gia tăng.
Dự báo trong ngày mai ở khu vực Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế sẽ có mưa.
Và mưa rào cục bộ có nơi có rông.
Cùng với những cơn mưa thì nhiệt độ trong ngày mai ở khu vực này cũng giảm xuống.
Cao nhất hầu hết giao động ở mức là 19 hai mươi ba độ, trời rét.
Mưa còn duy trì trong ngày 22 và giảm dần trong ngày 23.
Nhiệt độ cũng tăng nhẹ.
Còn khu vực Đà Nẵng xuống đến Bình Thuận, thời tiết trong 3 ngày tới nhìn chung là khá ổn định.
Ít mưa, chủ yếu xảy ra ở phía bắc khu vực.
Ngày trời nắng, nhiệt độ cao nhất ngày duy trì ở ngưỡng từ 27 đến 30 độ.
Ở Tây Nguyên trong 3 ngày tới tiếp tục ít mưa, ngày nắng nhiều.
Trời tiếp tục rét về đêm và sáng với nhiệt độ thấp nhất chỉ từ 15 đến 18 độ.
Còn ban ngày, nhiệt độ cao nhất sẽ đạt mức là 26 hai mươi chín độ.
Trong khi đó ở Nam Bộ, 3 ngày tới.
Thời tiết phổ biến vẫn là không mưa.
Nhiệt độ đêm và sáng giao động trong khoảng từ 21 đến 24 độ.
Ban ngày nhiệt độ tiếp tục cao, phổ biến ở mức là 30 ba mươi ba độ.
Cục bộ miền Đông có nơi cao hơn.